Vũ khí hơn. Và thông qua các biện pháp trinh sát thì là Hoài và Trâm thường xuyên là khách hàng thân thiết của các chành xe. Hai đối tượng này có một biểu hiện hết sức là đáng lưu ý là thường xuyên nhận hàng nhưng mà mặt hàng lại nhận là phụ tùng xe ô tô. Nhưng hai đối tượng này là không có làm bất cứ ngành nghề gì liên quan tới ô tô. Đây là dấu chấm hỏi rất lớn mà cơ quan điều tra và cần phải làm rõ. Lần theo các cái đầu mối cung cấp súng mà có cái địa chỉ trong và ngoài tỉnh, thì quá trình làm công tác xác minh các đối tượng ngoài tỉnh này rất khó khăn.
Cho ban chuyên án, vì tất cả các thông tin lưu lại chỉ là các số điện thoại ảo.
Tuy nhiên qua các cái biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là được sự hỗ trợ và chỉ đạo rất là tích cực.
Của phòng trọng án, tức là phòng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Thì đích thân đồng chí Lê Minh Tùng, phó trưởng phòng tham gia cùng với ban chuyên án.
Đã xác định được các cái đầu mối tiêu thụ súng đem về địa bàn tỉnh Kiên Giang để bán cho các đối tượng khác.
Đây thực sự là bài toán khó đặt ra, ban chuyên án đã tổ chức nhiều cuộc họp để theo dõi tiến độ điều tra.
Các cuộc họp đều quán triệt quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo ban chuyên án là phải bắt trọn ổ nhóm, thu giữ tang vật.
Mặc dù rất khó, nhưng dù khó đến mấy cũng phải làm, phải triệt xóa bằng được đường dây này.
Ban chuyên án chỉ đạo là sớm thu thập tài liệu chứng cứ, làm rõ cái hành vi mua bán của các đối tượng.
Chỉ đạo là coi như sớm phá án. Thì đến ngày 22 tháng 8 năm 2022 thì ban chuyên án họp là quyết định phá án.
Vì nếu xét thấy rằng nếu đối tượng Tuấn này về mà đối tượng xác định rằng là có ví dụ như là vô tình cảnh sát giao thông đi theo hoặc cái gì đấy.
Mà có thể gây ra lộ lọt thì có thể là đối tượng Tuấn sẽ.
Dừng cái việc hoạt động này lại và không có chuyện giao hàng nữa.
Thậm chí rằng là các cái hàng hóa mà đang tập kết ở các địa điểm sẽ được chuyển đi, sẽ được đem đi để cất giấu hoặc tiêu hủy.
Ngày 22 tháng 8 năm 2022 tại thành phố Rạch Giá, lực lượng công an tỉnh Kiên Giang và Cục Cảnh sát Hình sự đã mật phục bám sát các đối tượng trong chuyên án.
Các mũi trinh sát bí mật khép chặt vòng vây.
Các tổ công tác nhận lệnh đồng loạt tổ chức bắt, khám xét nơi ở của 10 đối tượng cầm đầu là Dương Minh Tuấn và đồng bọn để điều tra về hành vi chế tạo, mua bán, sang thử vũ khí, công cụ hỗ trợ.
quả đó phát hiện thu giữ tám mươi hai khẩu súng các loại ba trăm mười bốn viên đạn các loại ba trăm sáu mươi năm ống kim loại một số công cụ hỗ trợ máy tiện chuyên dụng các loại đồng bọn để điều tra về hành vi chế tạo mua bán sang thử vũ khí công cụ hỗ trợ
Loại, một số công cụ hỗ trợ, máy tiện chuyên dụng và nhiều thiết bị máy móc phục vụ chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi, đạn thể thao, thanh súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.

Vợ chồng tên Quai với Tuấn Ba Tèo là hoạt động tại địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Riêng.
Đối tượng chính mà để mà cung cấp các loại vũ khí này là đối tượng chính ở thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng khai là đã mua từ thành phố Hồ Chí Minh và đã bán cho các đối tượng hình sự ma túy ở trong tỉnh và 16 cái tỉnh khác có liên quan trong cả nước. 16.
Tỉnh thành trong cả nước đã nhận được nguồn hàng của đối tượng chính tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây phải là một con sói đầu đàn với sự gian manh quỷ quyệt thì mới có thể điều hành cả một đường dây lớn đến như vậy.
Mà sói là loài vật sống bầy đàn, nếu muốn triệt hạ cả đàn sói thì phải triệt hạ được con đầu đàn.
Đây thực sự là một bài toán khó, nhưng khó đến mấy cũng phải làm.
Phải xử lý đến tận gốc rễ vấn đề, bắt trọn.
Đường dây, đó là quan điểm chỉ đạo của ban chuyên án. Liên hệ với công an các địa phương để mà mình nắm cái đối tượng có nghi vấn biểu hiện là mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ, thì mình phát hiện là một đối tượng trên Vũ Thị Diệp. Nhưng ban đầu là đối tượng này là hết sức là tinh ranh, đối tượng không sử dụng tên thật của mình, đồng thời là đối tượng cũng.
Không có xuất hiện khi mà thực hiện quá trình vận chuyển súng từ khu vực Đông Nam Bộ về tới Kiên Giang và các đại lý khác.
Thì đối tượng thông qua rất nhiều mắt xích.
Cái người phụ trách đóng kho gửi hàng là một người, còn người vận chuyển là một người khác.
Khẩn trương điều tra, ban chuyên án xác định Vũ Thị Diệp sinh năm 1990, quê quán Hải Phòng.
Nhưng thường trú xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vũ Thị Diệp này thì trước đấy đã bị tòa.
Nhân dân huyện Hóc Môn kết án 3 năm tù cũng với cái tội danh là mua bán trái phép vũ khí quân dụng, vũ khí công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên là do nuôi con dưới 36 tháng tuổi thì đang được tại ngoại.
Và chồng thì đang thụ án cũng về hành vi này ở trong trại giam.
Trong thời gian được tại ngoại, Diệp tiếp tục móc nối với các đối tượng quen biết.
Tổ chức mua bán các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ từ nước ngoài về Việt Nam.
Các đối tượng phân ra giao cho các đại lý trong toàn quốc.
Giao bán trên mạng xã hội, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Để che giấu mọi hoạt động phạm tội trong đường dây tổ chức của mình.
Diệp cùng đàn em hoạt động rất tinh vi, sử dụng nhiều sim số điện thoại khuyến mãi không chính chủ.
Và sử dụng nhiều số tài khoản ngân hàng mua trên mạng để đối phó với cơ quan chức năng.
Qua thời gian theo dõi thì ban chuyên án tiếp tục xác định là.
Đối tượng Diệp ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Là trong một số đối tượng có chuyển hàng thông qua cái số điện thoại.
Và các cái chuyển phát nhanh về địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Từ đó được sự chỉ đạo của đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra và Cục Cảnh sát hình sự.
Thì ban chuyên án lần mò lên tới thành phố Hồ Chí Minh.
Tới thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi phát hiện ra.
Là Vũ Thị Diệp này là có cái mối quan hệ với các đối tượng tại Nha Trang.
Tại Bình Dương và các tỉnh khác. Từ đó chúng tôi tiếp tục mở rộng.
Tiếp tục xác minh tới ba cái đối tượng này thì chúng tôi nhận thấy.
Ba đối tượng này có nhiều biểu hiện nghi vấn, nhất là về cái thời gian, về tiền bạc.
Và ba đối tượng này là thường xuyên là có những cái giao dịch lại với đối tượng hình sự.
Ở một số cái địa bàn liên quan đến cái đơn hàng vận chuyển.
Đồng thời là ba đối tượng này là.
Khả năng là người biết rất rõ về cái kho hàng của Vũ Thị Diệp.
Đúng lúc đó, ban chuyên án nhận được thông tin vào ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Sẽ có một vụ mua bán vũ khí tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Kẻ bán hàng có nhiều nghi vấn là đầu trên của đường dây mua bán súng.
Mà ban chuyên án đang đấu tranh triệt xóa.
Một tổ công tác của Công an Kiên Giang phối hợp lực lượng của Cục Cảnh sát Hình sự.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang đã đón lõng, bắt giữ kẻ mua hàng là Lê Đức Thành.
Sinh năm 1996, quê quán Hải Châu, Đà Nẵng, hiện trú tại phường 5, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Tăng vật thu giữ là 100 cây đao, kiếm các loại không nguồn gốc Trung Quốc.
Thành khai nhận mua hàng từ một người phụ nữ ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
trong lúc công an tỉnh kiểm tra và cục cảnh sát hình sự đang phá án
Định là đối tượng Vũ Thị Diệp chính là đối tượng đầu trên của đối tượng.
có lẽ chúng nghĩ với cách che giấu tinh vi và xảo quyệt đã qua mắt được lực lượng
Tuy nhiên là nếu như trực tiếp bắt đối tượng Diệp ở thời điểm đó thì chúng ta chưa.

Trong lúc công an tỉnh kiểm tra và Cục Cảnh sát Hình sự đang phá án, bắt số đối tượng ở Kiên Giang, Tiền Giang, chưa đả động gì đến nhóm của Diệp.
trong lúc công an tỉnh kiểm tra và cục cảnh sát hình sự đang phá án bám sát các đối tượng tại thành phố hồ chí minh bình dương và khánh hòa
Xét thấy cần phải bắt ngăn chặn kịp thời hành vi phạm tội của Diệp và đồng bọn.
Ban chuyên án yêu cầu trinh sát bám sát đối tượng, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để lên kế hoạch bắt giữ.

Nhận thấy đây là thời cơ đã chín muồi, ban chuyên án cử các mũi công tác đồng loạt triển khai Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Ngày 21 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt giam thêm 4 đối tượng cầm đầu là Vũ Thị Diệp và đồng bọn trong chuyên án mở rộng.
Để điều tra về hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà kho, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng, gồm 134 khẩu kiểu súng lục M911 bắn đạn bi và bình CO2, 64 khẩu súng rulo, 31 khẩu súng lục các loại bắn đạn cao su và hơi cay.
Bình khí nén, 6 kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện, phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án. Ban đầu Diệp là kiên quyết không.

bốn trăm năm mươi năm bình khí nén sáu ký đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án

Là một minh chứng cho sự kết hợp tài tình, nhịp nhàng giữa Cục Cảnh sát Hình sự và các đơn vị trong lực lượng công an tỉnh Kiên Giang.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp trong cuộc chiến ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Và rồi hành trình săn sói kết thúc, các anh trở về cuộc sống thường nhật. Cảm ơn các anh, những người giữ bình yên cho nhân dân.